Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt dự án đầu tư 192 xe buýt mới để đưa vào sử dụng trong thời gian tới.
Nhằm nâng cao chất lượng hệ thống xe buýt để thu hút người dân sử dụng phương tiện công cộng nhiều hơn.
Hai xe buýt mới do 5 doanh nghiệp và hợp tác xã vận tải đầu tư.
Các xe buýt mới được đưa vào sử dụng, thay thế phương tiện cũ đã hết hạn sử dụng hoặc xuống cấp.